Nhân tháng thanh niên 2019 và hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2019, các trường học trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã tổ chức nhiều hoạt động.
Về nguồn ý nghĩa nhằm giáo dục tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc và truyền thống vẻ vang.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cho các em học sinh.
Hôm nay là một ngày đặc biệt đối với các em học sinh trường Trung học cơ sở Thăng Long, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Khi các em được tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã từng bị giam giữ và hy sinh tại nhà lao Hỏa Lò.
Cũng chính tại di tích lịch sử đặc biệt này, hàng chục đội viên ưu tú đã chính thức được đứng trong hàng ngũ.
Những đoàn viên của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, các em đã không giấu được sự xúc động và tự hào của mình.
Được kết nạp vào Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là đã là một vinh dự rất là lớn ạ. Nhưng mà khi mà được kết nạp ở đây thì nó lại là cả một vinh dự lớn hơn nữa.
Bởi vì nơi này có về lịch sử rất là lớn.
Sau khi trở thành đoàn viên thì con sẽ cố gắng để học tập thật là tốt.
Và cũng tham gia nhiều hoạt động của đoàn để giúp đỡ những người khó khăn.
Hôm nay được đứng ở tại nhà tù Hỏa Lò này và được kết nạp vào Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Con cảm thấy rất là tự hào và vinh dự ạ.
Bây giờ trở thành đảng viên rồi thì con nghĩ là chúng ta phải cố gắng để học hành tốt hơn.
Để sau này còn giúp ích cho đất nước.
Đây là một hoạt động ngoại khóa hết sức ý nghĩa khi các em học sinh được tham quan di tích nhà tù Hỏa Lò.
Đúng vào thời điểm đang diễn ra trưng bày chuyên đề Lửa Thanh Xuân.
Thông qua lời giới thiệu của thuyết minh viên và những bức ảnh hiện vật trưng bày tại đây.
Các em thêm hiểu về quá trình đấu tranh cách mạng gian khổ của cha ông.
Và những tấm gương chiến đấu.
Hy sinh anh dũng của thế hệ trước để có được nền độc lập hôm nay cho dân tộc.
Với di tích nhà tù Hỏa Lò, có lẽ là không phải chỉ các con học sinh.
Mà các thầy cô giáo của nhà trường cũng như người lớn chúng ta.
Đôi khi là cũng chưa bao giờ được đặt chân đến đây.
Và cũng không nắm được, không thấu hiểu được những cái gian khổ.
Những cái hy sinh mất mát mà các thế hệ cha ông ngày trước của chúng ta.
Đã chiến đấu.

để xét tuyển vào bậc trung học phổ thông công lập
Thêm những nhận thức và cũng có những cái định hướng để các con phấn đấu. Năm 2019.
Cũng là năm đầu tiên các học sinh lớp 9 của Hà Nội phải tham gia bài thi trắc nghiệm môn lịch sử để xét tuyển vào bậc.
Những hoạt động về nguồn như thế này sẽ giúp ích không nhỏ trong việc học và thi môn lịch sử của các em.